Ngày 23 tháng 6 năm 2021, Công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An cho biết.
Trong lúc tuần tra phòng chống tội phạm trên địa bàn huyện.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng tàn trữ một cây súng bắn đạn bi trong cốp xe.
Theo đó, trong lúc tuần tra phòng chống đua xe trái phép, xử lý vi phạm nồng độ cồn ma túy.
Trên địa bàn xã Bình Tịnh, huyện Tân Trụ, phát hiện Vũ Anh Khoa.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Đông Thành, xã Đông Thành A, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đang điều khiển xe mô tô có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong cốp xe mô tô của Khoa có một khẩu súng ngắn màu đen bằng kim loại.
Súng bắn đạn bi sắt. Tổ tuần tra mời Khoa về cơ quan làm việc.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế huyện Tân Trụ kiểm tra kết quả đối tượng âm tính với covid mười chín.
Ngoài ra test nhanh ma túy, Khoa dương tính với ma túy đá.
Hiện công an huyện đang tiếp tục xác minh và làm rõ xử lý.